Với hệ thống dịch vụ thuế điện tử eTax, người nộp thuế có thể tiếp cận và quản lý tất cả các dịch vụ thuế điện tử trên một hệ thống duy nhất, thay vì phải đăng nhập vào nhiều ứng dụng khác nhau như trước đây. Với hệ thống dịch vụ thuế điện tử eTax, hệ thống chỉ cần đăng nhập vào một hệ thống và là có thể sử dụng tất cả các dịch vụ, quản lý tất cả các hồ sơ thuế mà không cần thay đổi địa chỉ trang web hay đăng nhập lại hệ thống.
Điều này sẽ giúp cho người nộp dễ dàng thực hiện đầy đủ các bước trong các quy trình kê khai thuế, nộp thuế, hoàn thuế, tra cứu thông tin hồ sơ nghĩa vụ thuế.
Vừa rồi là những ghi nhận của Sáng Phương Nam về ý thức của công chúng.
Trước những phát ngôn trên mạng xã hội mùa dịch corona.
Và cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi những nội dung được chúng tôi ghi nhận.
Chương trình An ninh ngày mới sáng nay sẽ được tiếp tục với các tin tức về giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng người và phương tiện tham gia giao thông đường bộ vi phạm các quy định pháp luật khi qua đường ngang và vi phạm hành lang đảm bảo an toàn giao thông đường sắt trong thời gian qua diễn biến rất phức tạp.
Đây cũng chính là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Nhanh một phút, chậm cả đời, đó là nội dung của phóng sự sau.

Chủ động trong việc tìm người yêu và hỏi cưới là một trong những nét văn hóa đặc sắc của người Bnong, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, đã và đang được bảo tồn, gìn giữ và chọn lọc để giữ nét đẹp riêng của đồng bào mình.
Vâng, và đến đây thì chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.